Hà Nội có số ca nhiễm ncov trong ngày 29 tháng 8 cao kỷ lục.
Sở Y tế Hà Nội công bố 133 ca dương tính, trong đó có 4 trường hợp được phát hiện tại cộng đồng.
Người còn lại đã cách ly hoặc sống trong vùng phong tỏa.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội tối 29 tháng 8, thành phố vừa ghi nhận thêm 49 trường hợp.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2, trong đó một người tại cộng đồng.
Chín trường hợp đã cách ly và 39 người sống ở vùng phong tỏa.
Trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 trong cộng đồng là anh MGT, 29 tuổi, trú tại An Thượng, Hoài Đức.
Người này được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc ngày 27 tháng 8 do cùng thôn với ổ dịch xóm Ngò An Hạ.
Kết quả mẫu gộp và mẫu đơn bằng phương pháp RT-PCR cho thấy anh T dương tính với nCoV.
Các trường hợp còn lại đều là F1 có độ tuổi từ 6 đến 77, trú tại các khu vực Tân Lập, Đan Phượng.
Việt Hùng, Đông Anh, Ô Chợ Dừa, Đống Đa, Yên Nghĩa, Hà Đông, Giáp Bát, Hoàng Mai, Hương Sơn, Mỹ Đức và Hà Hồi, Thường Tín.
Như vậy, từ 18 h ngày 28 tháng 8 đến 18 h ngày 29 tháng 8, Hà Nội đã có thêm 133 người dương tính với nCoV.
Đây là con số cao nhất tại Hà Nội kể từ khi dịch bùng phát tới nay, theo số liệu của Sở Y tế Hà Nội.
Trong đó 4 trường hợp được phát hiện tại cộng đồng, 129 người còn lại đã cách ly hoặc sống trong vùng phong tỏa.
Số người được ghi nhận nhiễm nCoV trong ngày hôm nay tại Hà Nội đã tăng đột biến so với những ngày trước đó.
ngày hai mươi tám tháng tám là sáu mươi ba ca hai mươi bảy tháng tám là năm mươi chín ca hai mươi sáu tháng tám là sáu mươi sáu ca hai mươi năm tháng tám là chín mươi ba ca hai mươi bốn tháng tám là sáu mươi bảy ca hai mươi ba tháng tám là ba mươi sáu ca
các trường hợp được ghi nhận chủ yếu liên quan đến ổ dịch thanh xuân trung
Các trường hợp được ghi nhận chủ yếu liên quan đến ổ dịch Thanh Xuân Trung.
Từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát vào ngày 27 tháng 4, Hà Nội đã ghi nhận tổng cộng 3.091 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Trong đó 1.534 người được phát hiện ngoài cộng đồng, 1.557 trường hợp còn lại đã cách ly.
Ngoài ra, 190 trường hợp liên quan các ổ dịch tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện K trên địa bàn cũng được Bộ Y tế.